Vâng thưa quý vị, dự báo là mưa rông sẽ duy trì cả tuần này tại thủ đô Hà Nội và nhiều nơi khác thuộc miền Bắc.
Trong đó thì cần phải chú ý nhất là từ nay đến thứ ba, cảnh báo miền Bắc sẽ xảy ra mưa lớn trên diện rộng.
Tổng lượng mưa cả đợt giao động trong khoảng từ 100 đến 200 mm và có nơi trên 250 mm.
Trọng tâm mưa sẽ tập trung tại các tỉnh vùng núi, cụ thể là Sơn La, Điện Biên trở sang Cao Bằng, Bắc Kạn.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất và ngập úng cục bộ.
Vâng, ở vùng đồng bằng Bắc Bộ thì gồm cả thủ đô Hà Nội có lúc mưa to.
Dự báo thì ngay đêm nay thôi, Hà Nội cũng sẽ có mưa rào từng đợt, có thể kèm theo cả sét và gió giật.
Bù lại thì mưa sẽ giúp bầu không khí trở nên mát mẻ hơn, nhiệt độ giảm đều đặn xuống thấp nhất chỉ còn khoảng tầm 27 độ C.
Những ngày này thì để phòng chống dịch bệnh, nhiều địa phương đã thực hiện giãn cách xã hội.
Quý vị lưu ý chỉ ra ngoài khi thực sự cần thiết và nhớ mang theo bên mình những vật dụng để che mưa hay là bổ sung đầy đủ vitamin để bảo vệ sức khỏe.
Vâng, nhiệt độ chi tiết của các tỉnh thành trên cả nước sẽ được chúng tôi cập nhật tới quý vị trong phần sau của chương trình.
hẹn gặp lại